Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ ba ngày 26 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây. Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp các đại sứ Trình Quốc Thư. Hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu. Vấn đề sử dụng quỹ bảo trì đường bộ và minh bạch hóa việc thu chi. Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ mong muốn bình thường hóa quan hệ với Đức. Giải Nobel 2017 tăng giá trị tiền thưởng lên tới hơn 1 triệu đô la Mỹ. Thưa quý vị, sáng nay ngày 26 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Israel Nadav Eska, Đại sứ bang
theo một thông báo mới đây quỹ nobel quyết định tăng tiền thưởng cho các hạng mục giải nobel năm nay

đây là lần điều chỉnh giá trị tiền thưởng đầu tiên của quỹ nobel kể từ năm hai nghìn mười hai
cách đây năm năm quỹ nobel đã quyết định giảm giá trị tiền thưởng hai mươi mỗi hạng mục từ mức mười triệu krona đặt từ năm hai nghìn một xuống còn tám triệu đô la mỹ

theo quỹ nobel quyết định tăng giá trị tiền thưởng nêu trên được đưa ra sau khi tình hình tài chính hiện nay đã được cải thiện và có phần ổn định hơn

tiếp đó lần lượt là nobel vật lý hóa học và kinh tế

quý vị và các bạn thân mến chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc